Một người đàn ông đã không may tử vong sau khi xuống thau rửa bể nước ngầm cho gia đình.
Tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an nhanh chóng có mặt khám nghiệm tử thi và xác định nguyên nhân ban đầu là do điện giật.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng phát hiện trên người nạn nhân có một số vết xây sát.
Ở vùng mặt, tay, chân, ngực trái của nạn nhân có một vết cháy bỏng da.
Tại khu vực trên thành của bể ngang với mép bể có hai đoạn dây điện.
Khi kiểm tra trên đoạn dây điện bằng bút thử điện, lực lượng công an thấy đèn bút thử điện.
Ở trạng thái sáng, chứng tỏ dây điện hở này có điện.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và ghi lời khai của người biết sự việc.
Cơ quan công an nhận định nạn nhân thiệt mạng do bị điện giật.